Do không trả nợ đúng hạn, Nguyễn Trường Quân đã đánh đập và bắt giữ con nợ.
Vào ngày 30 tháng 7, công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trường Quân.
Sinh năm 1992, trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, về hành vi giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai nhận được đơn tố giác của một người dân.
Về việc vợ chồng anh có vay nợ tiền của Nguyễn Trường Quân.
Do không có tiền trả đúng hẹn nên tối ngày 28 tháng 7 đã bị Nguyễn Trường Quân và Hoàng Anh Tuấn.
Trú tại phường Pom Hán đánh đập gây thương tích và ép vợ chồng anh phải ký cam kết trả đúng hạn rồi mới cho về.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Lào Cai đã triệu tập Nguyễn Trung Quân và Hoàng Anh Tuấn.
Tới trụ sở để làm việc. Quá trình làm việc, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của bản thân.
Vào ngày 30 tháng 7, công an thành phố Lào Cai đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Trường Quân.
Và thu giữ được một số vật chứng có liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Sơn Lâm.
năm tuổi, trú tại xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 2 năm 2022, khi đang chạy xe ba gác chở hàng thuê qua khu vực nghĩa trang.
Thuộc xã Bảo Hàm 2, Lâm phát hiện một vườn cây cao su không rõ chủ nên nảy sinh ý định bán vườn cây cao su này.
Để lấy tiền tiêu xài. Sau đó Lâm đã liên hệ với anh Đinh Đình Hải trú tại huyện Thống Nhất.
Và tự giới thiệu có vườn cây cao su cần bán. Anh Hải đồng ý mua và đã đến xem vườn cây.
Thỏa thuận với giá cả là 60 triệu đồng. Tại đây Lâm yêu cầu cọc trước 20 triệu đồng.
Và đến ngày 12 tháng 3, Lâm để lấy 40 triệu đồng còn lại.
Sau khi biết vườn cây không phải của Lâm, anh Hải đã trình báo tới cơ quan công an.
Và Lâm đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang hoàn tất hồ sơ và xử lý.
Bốn đối tượng trong vụ án đánh bạc. Ổ bạc này bị triệt phá vào ngày 16 tháng 7.
Tại thôn Bản Bắc 2, xã Gia Cát, huyện Cao Lộc.
Tại thời điểm kiểm tra có 14 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Và chơi bảng vị, lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang và thu giữ trên chiếu bạc.
10 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Làm việc với cơ quan điều tra, nhóm đối tượng khai nhận có hộ khẩu thường trú.
Tại các huyện Cao Lộc và Lộc Bình, Lạng Sơn.
Và chiều cùng ngày, 14 đối tượng này đã cùng nhau đi ăn cưới.
Sau đó rủ nhau đến nhà một người để tổ chức đánh bạc.
Thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết là đã xác định được nghi can gây án.
Khiến một luật sư thuộc đoàn luật sư tp Hcm bị chém nguy kịch.
Công an tp Thủ Đức đang tổ chức truy xét nghi can này.
Nạn nhân là luật sư Trịnh Văn Hoan, sinh năm 1981, quê Tiền Giang.
Luật sư thuộc Đoàn luật sư Tp Hcm có văn phòng luật sư riêng.
Tại xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 31 tháng 7, luật sư Hoan được đưa vào Bệnh viện Quân y miền Đông.
Thành phố Thủ Đức cấp cứu trong tình trạng trên người có nhiều vết thương tích, mất nhiều máu, hôn mê sâu.
Sau khi sơ cứu, có mạch máu trở lại, luật sư Hoan được chuyển vào Bệnh viện Nhân dân Gia Định điều trị.
Đoàn luật sư tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với công an tp Thủ Đức để làm rõ vụ việc này.
Tiếp theo là thông tin bắt giữ các đối tượng mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại An Giang và Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Bích Tiền, sinh năm 1987, trú tại phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, khám xét phòng trọ của Tiền, lực lượng công an thu giữ 48 đoạn ống hút, một bọc ni lông trong suốt đều chứa tinh thể màu trắng bên trong nghi là ma túy.
Chín đoạn ống hút chứa chất bột màu trắng bên trong nghi là ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Tiền khai nhận tang vật mà lực lượng công an thu giữ là ma túy đá và heroin. Số ma túy trên Tiền mua của một người lạ mặt đem về để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Còn với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy, bốn đối tượng Lăng Quốc Việt, Hồ Quang Nguyên, Nguyễn Thành Trung cùng chú tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Ngọc Điệp.
Trú tại tỉnh Cà Mau đã bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Công an thành phố Long Khánh tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ ở khu phố 5, phường Xuân Hòa, phát hiện 4 đối tượng trên cùng hai người khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh chất ma túy, cả 6 đối tượng đều dương tính.
Qua điều tra xác định, bốn đối tượng trên là người đứng ra để tổ chức, hai đối tượng còn lại đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Thái Bình, tình trạng kẻ gian đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản diễn biến phức tạp.
Các vụ đột nhập thường xảy ra vào thời điểm ban đêm, lợi dụng tình trạng các hộ gia đình không có người ở nhà hoặc là trèo lên tầng mái qua các cửa sổ rồi lẻn vào nhà trộm cắp tài sản.
Qua công tác đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an đã liên tiếp bắt giữ nhiều đối tượng để điều tra làm rõ.
Nhận được đơn trình báo của gia đình bị hại về việc lợi dụng lúc gia đình đi vắng vào ban đêm, đối tượng trộm cắp đã phá khóa cửa đột nhập vào nhà phá kết sắt, trộm cắp tiền và vàng.
Tổng trị giá tài sản mất là trên 206 triệu đồng.
Sau một thời gian xác minh điều tra, công an huyện Tiền Hải đã làm rõ ba đối tượng là Nguyễn Lý Huỳnh, Hoàng Văn Huỳnh và Phùng Tiến Trung cùng chú tại huyện Tiền Hải thực hiện hành vi trộm cắp trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài, khi phát hiện gia đình bị hại đi vắng đã phá khóa cửa lẻn vào nhà phá kết sắt trộm cắp tài sản.
sau một thời gian xác minh điều tra công an huyện tiền hải đã làm rõ ba đối tượng là nguyễn lý huỳnh hoàng văn huỳnh và phùng tiến trung cùng chú tại huyện tiền hải thực hiện hành vi trộm cắp trên
Quét tội phạm mà đã bắt giữ được tội phạm và đã thu hồi lại tài sản cho tôi thì gia đình tôi cũng chân thành cảm ơn các đồng chí công an.
Cũng qua công tác đấu tranh với loại tội phạm này, Công an thành phố Thái Bình khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Khắc Lãm, sinh năm 1993, trú tại xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà.
Phạm Khắc Lãm là đối tượng gây ra 7 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sơ hở của người dân.
Vào các mùa hè thường mở các cửa sổ tum hoặc tầng trên để cho nhà mát.
Thì các đối tượng đã lợi dụng sở này trèo từ các cây xanh hoặc các nhà cao tầng có các rào chắn để trèo lên các tầng cao.
Và tìm xem những cái nhà dân nào có những sở ở đó thì đột nhập vào trong nhà để trộm cắp tài sản.
Chủ yếu là tiền hoặc là điện thoại và các đồ vật có giá trị.
Qua đây thì cơ quan công an thành phố Thái Bình cũng cảnh báo người dân là phải nâng cao cảnh giác.
Trước khi đi ngủ thì phải cài khóa hết các cửa.
Tum các cửa sổ để các đối tượng không lợi dụng sơ hở để trộm cắp tài sản.
Qua cái quá trình điều tra và khai thác mở rộng, được biết quy luật hoạt động của các đối tượng là thường là đối với đối tượng là đi ban đêm vòng quanh các cái khu nhà dân.
Nhà có điều kiện hoặc kinh doanh buôn bán lợi dụng sơ hở mà nhà không có người trông coi là đối tượng sẽ đột nhập phá khóa và trộm cắp những cái tài sản có giá trị.
Qua các vụ việc trên, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trong việc tự bảo vệ tài sản, chủ động trang bị hệ thống khóa cửa bảo đảm chắc chắn, khuyến khích trang bị camera giám sát và chuông báo động chống trộm.
Khi người dân phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xác minh, điều tra bắt giữ, góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.

trong việc tự bảo vệ tài sản chủ động trang bị hệ thống khóa cửa bảo đảm chắc chắn góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn